Tiêm chủng của công dân vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Công an phường đã bố trí 2 máy tính và 2 cán bộ phụ trách việc đối sánh thông tin và nhập liệu. Các cán bộ chiến sĩ chia ca làm việc xuyên suốt kể cả ngày cuối tuần để kịp tiến độ. Khi mà cập nhật vào á thì nó có một số trường hợp công dân là do quá trình kê khai thông tin công dân bị sai lệch, cho nên khi đối chiếu vào cơ sở dữ liệu dân cư thì nó bị lệch, thì cũng đó là một phần mà cũng khó khăn trong việc cập nhật của cảnh sát khu vực, của công an cấp phường. Hiện trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn có gần 60.000 người cư trú đã được tiêm mũi 1. Quá trình nhập liệu, khó khăn lớn nhất là danh sách những người được tiêm chủng bên y tế cung cấp thiếu mã lô vaccine. Trong khi đó, phần mềm nhập liệu bắt buộc phải có thông tin này. Vì vậy, để khắc phục khó khăn, cảnh sát khu vực xuống từng nhà để mượn giấy xác nhận tiêm vaccine của người dân, bổ sung thông tin. Tiêm vaccine một mũi hoặc hai mũi thì có thể là quét vào trong thẻ căn cước công dân là các ban ngành chức năng sẽ nhận được là mình đã tiêm một mũi hoặc hai mũi hoặc là mình chưa tiêm.
Cho nên là nó rất là tốt cho cái kiểm soát dịch bệnh và sức khỏe của mọi người dân sau này trong cái thẻ căn cước công dân.
Việc nhập liệu tiêm vaccine COVID-19 vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và được tích hợp vào căn cước công dân gắn chip yêu cầu phải chính xác, bảo mật.
Do đó những trường hợp thông tin không trùng khớp, lực lượng cơ sở phải tiến hành xác minh, đối chiếu và điều chỉnh kịp thời.
Hiện tại Đà Nẵng đã phủ vaccine mũi 1 cho hơn 1,4 triệu dân.
Việc liên kết các quy trình đón nhận sự ủng hộ và hài lòng từ người dân vì sự tiện lợi, nhanh chóng, tích hợp được cả trên căn cước công dân.
Ban chỉ huy của công an phường Hòa Quý đã chỉ đạo cho lực lượng cảnh sát khu vực tiến hành rà soát lại toàn bộ thông tin của công dân theo danh sách để có thể cập nhật đúng chính xác và kịp thời.
Nên ngoài lực lượng, ngoài việc chính về việc quản lý địa bàn thì cảnh sát khu vực tiến hành xuống từng nhà, từng người dân để kiểm tra thông tin.
Chúng tôi cũng cố gắng đẩy nhanh tiến độ để có thể là đảm bảo kịp cái thời gian cập nhật cho công dân một cách.
Thời gian tới, người dân sẽ thuận tiện hơn khi tra cứu thông tin tiêm vaccine COVID-19 trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Ngoài thông tin tiêm chủng thì thông tin bằng lái xe, bảo hiểm xã hội và nhiều tiện ích khác cũng sẽ được tích hợp trên tấm thẻ này và thay thế rất nhiều loại giấy tờ khác.
Tiếp theo sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
chào các bạn
Quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lò Việt Nam, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại bản Năm Ban, xã Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau mép trái.
Còn về tội chứa mại dâm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Với đối tượng Vũ Phúc Hậu, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài, phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Hoàng Văn Quận, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn An Lạc 1, xã Tiền Phong, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.